Phát triển năng lượng tái tạo là hướng đi tất yếu, tuy nhiên các điểm nghẽn vướng mắc trong quá trình thực hiện như kỹ thuật, cơ chế đang khiến cho năng lượng tái tạo tại Việt Nam chưa đáp ứng được yêu cầu.
Đó là ý kiến của các chuyên gia năng lượng tham dự tại Hội thảo quốc tế năng lượng tái tạo tại Việt Nam từ chính sách đến thực tiễn, được tổ chức do Hiệp hội Năng lượng Việt Nam tại Hà Nội.
Tính đến cuối tháng 6 năm 2019, cả nước có 89 nhà máy điện gió và mặt trời đạt tổng công suất lắp đặt 4.543,8 MW, chiếm 8,3% tổng công suất điện quốc gia.
Con số này vừa rất xa so với dự kiến của quy hoạch điện 7 điều chỉnh là 850 MW điện mặt trời vào năm 2030.
Tốc độ phát triển triển khai các dự án nó rất nhanh như thế.
Trong khi đó là cái việc đầu tư cái hệ thống truyền tải của cái.
Khu vực của Ninh Thuận hiện nay là nó chưa đáp ứng được cái yêu cầu phát triển này.
Chính vì vậy nó tạo nên một cái điểm nghẽn về cái giảm phát của các dự án năng lượng trong thời gian qua trên địa bàn của tỉnh.
Trong bối cảnh nhu cầu sử dụng ngày một tăng, quy hoạch điện 7 điều chỉnh đã đặt kế hoạch đầu tư điện lớn vào các năm tới.
Giai đoạn 2016-2020, tổng vốn đầu tư lưới điện là 214.000 tỷ đồng và năm 2021 đến năm 2030 là 610.000 tỷ đồng.
Với số vốn đầu tư này.
EVN khó lòng đáp ứng được áp lực về tài chính.
Trong khi đó, theo quy định hiện nay, nhà nước độc quyền trong truyền tải điện.
Và chưa có những điều kiện cụ thể để tận dụng nguồn lực xã hội đầu tư vào hệ thống truyền tải điện.
Luật điện lực có đề cập tới cái việc là như vậy là độc quyền là quản lý vận hành của nhà nước.
Phải hiểu rằng là độc quyền quản lý và hành nhà nước chứ không phải là riêng nhà nước đầu tư.
Và chỉ cần cắt nghĩa cái việc này thì như vậy chính phủ có thể quyết định.
Có thể thấy những chính sách cơ chế thời gian.
Qua đã thu hút được sự quan tâm mạnh mẽ của các doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Đến lĩnh vực năng lượng tái tạo, song đồng thời cũng đã kéo theo những bất cập.
Bây giờ là chính phủ sẽ chuyển sang cơ chế đấu thầu hoặc đấu giá.
Để làm sao mà cái giá điện mặt trời nó giảm xuống, chứ không phải là 9,35 cent như bây giờ, là giá cao quá.
Trên thế giới hiện nay là giá điện mặt trời chỉ có 3-4 cent thôi.
cây kiệt đồng góp của chính phủ là tài chính
Ra tại hội thảo sẽ được tổng hợp để hoàn thiện hành lang pháp lý.
Trong việc phát triển năng lượng tái tạo một cách bền vững.